Trong buổi tiếp tại trụ sở Đại sứ quán Việt Nam ở thủ đô Moscow của Liên bang Nga, sáng ngày 25 tháng 5.
Lãnh đạo tập đoàn Trung Nguyên International đã thông báo tới Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh.
Về việc sản phẩm King Coffee của tập đoàn Trung Nguyên sắp có mặt trong các chuỗi bán lẻ lớn tại Liên bang Nga.
Cụ thể, tập đoàn đã ký hợp đồng với tập đoàn bán lẻ Magnit nổi tiếng của Nga về việc cung cấp các sản phẩm thuộc dòng King Coffee.
Trong chuỗi siêu thị của tập đoàn này tại Liên bang Nga.
Theo kế hoạch, chỉ khoảng 2 đến 3 tháng nữa khi các thủ tục hoàn tất.
Thì người tiêu dùng Nga sẽ tự tay được lựa chọn sản phẩm của King Coffee tại chuỗi 18.000 cửa hàng bán lẻ của Magnit.
Tiếp sau đó là tại chuỗi siêu thị Piatieka cùng với Magnet được mệnh danh là hai ông lớn bán lẻ ở xứ sở Bạch Dương.
Cũng theo Trung Nguyên International, mục tiêu dài hạn của tập đoàn là nhanh chóng đưa cà phê Trung Nguyên sang Nga.
Đa dạng hóa dòng sản phẩm từ cà phê hòa tan, cà phê rang xay đóng gói cho đến cà phê pha sẵn đóng chai, mở hệ thống cửa hàng cà phê.